Ngày hôm qua mùng 5 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ và các tỉnh giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh để tổ chức phân luồng tuyến vận tải hàng hóa, bảo đảm thông suốt 24 trên 24 giờ.
Cùng với đó, các địa phương cần tăng cường lực lượng để giải quyết nhanh nhất, không để tình trạng ùn tắc tại các điểm chốt kiểm soát dịch bệnh, các điểm khai báo y tế, đồng thời đảm bảo an toàn dịch bệnh cho lái xe, phương tiện và phòng chống lây lan dịch bệnh hiệu quả.
Tổng cục Đường bộ cũng yêu cầu chỉ đạo thanh tra giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông của các địa phương tổ chức phân luồng giao thông, bảo đảm các phương tiện lưu thông thuận lợi.